Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 10 bánh lớn hình vuông, bên trong chứa các gói nhỏ có các viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp với số lượng 60.000 viên.
Thông tin truy nã sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.